Mở đầu sẽ là thông tin cập nhật về đường dây cá độ bóng đá qua mạng lên đến hơn 2.000 tỷ đồng.
Được Bộ Công an triệt phá vào tháng 12 năm 2021.
Và hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh vừa ban hành kết luận điều tra bổ sung.
Đề nghị truy tố Nguyễn Văn Điền tức Điền Khều, trùm giang hồ gốc Hải Phòng cùng với 14 đồng phạm.
Theo đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh vừa hoàn tất kết luận bổ sung.
Chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp, đề nghị truy tố Nguyễn Văn Điền tự Điền Khều.
Tuổi, quê ở Hải Phòng, ngụ tại quận 7 và 5 người khác về tội tổ năm 2000.
Điền lấy tài khoản trên trang web cá cược bóng88.com cấp master từ đại lý cấp trên.
Về chia ra nhiều tài khoản khác nhau.
Sau đó Điền giao cho các đại lý cấp dưới để tổ chức đánh bạc, đánh bạc trên internet.
Với nhiều hình thức, chủ yếu là cá độ bóng đá.
Ban chuyên án xác định từ đầu năm 2020 cho đến nay.
Tổng số tiền giao dịch để đánh bạc thông qua đường dây đánh bạc do Điền cầm đầu là 2.150 tỷ đồng. Trên mạng xã hội đang lan truyền một đoạn clip về vụ cướp xảy ra tại một cửa hàng điện thoại. Diễn biến vụ cướp chỉ diễn ra trong vòng.
Chiều ngày 22 tháng 7, tại cửa hàng điện thoại có hai nhân viên đang ngồi làm việc. Lúc này, một thanh niên đội nón đeo khẩu trang đi vào như khách mua hàng. Bất ngờ người này cầm dao tấn công nam thanh niên đang ngồi tại quầy thu ngân khiến người này ngã ra nền nhà. Nữ nhân viên ngồi bên cạnh cũng hoảng sợ bỏ chạy và bị té ngã.
Đối tượng nhanh chóng kéo ngăn kéo, gom tiền rồi tẩu thoát thành công.
Bước đầu cơ quan công an xác định vụ cướp xảy ra tại cửa hàng điện thoại ở tỉnh lộ 10.
Phường Bình Trị Đông A, quận Bình Tân, tp hcm.
Tài sản bị cướp đi là 7 triệu đồng tiền mặt.
Ngoài ra, năm nhân viên cửa hàng bị thương ở tay.
Nhận tin báo, công an quận Bình Tân đã có mặt tại hiện trường trích xuất camera an ninh.
Để điều tra làm rõ và truy bắt đối tượng. Qua điều tra truy xét, hôm qua Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Đã bắt khẩn cấp hai đối tượng Huỳnh Vĩnh Thái 22 tuổi và Nguyễn Thị Thanh Thảo 23 tuổi.
Là bạn gái của Thái, đều tạm trú tại xã Long Thọ, huyện Nhân Trạch.
Để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo hồ sơ, vào tối ngày 21 tháng 7, anh Nguyễn Duy Quân, 18 tuổi.
Trú tại tỉnh Đồng Nai để chiếc xe máy biển số 60 B7 81337 trước cửa hàng quần áo.
Ở xã Vĩnh Thanh, huyện Nhân Trạch thì bị Thái và Thảo lấy trộm.
Nhận tin báo, công an huyện Nhân Trạch đã truy xét bắt giữ Thái và Thảo cùng tăng vật.
Qua đấu tranh, cả hai đối tượng khai nhận từ trong 2 tháng 6 và 7 năm 2000.
Đã thực hiện ba vụ trộm xe máy mang đi bán được 19 triệu đồng tiêu xài cá nhân.
Công an huyện Châu Thành phối hợp với phòng cảnh sát hình sự và phòng cảnh sát cơ động.
Công an tỉnh Tây Ninh bắt quả tang một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà.
Tại nhà của Nguyễn Thị Nhung ở huyện Châu Thành, thu giữ hơn 240 triệu đồng.
Và tăng vật khác có liên quan.
Tụ điểm đánh bạc này do đối tượng Nguyễn Thanh Tú trú tại ấp Thanh Hòa đứng ra tổ chức.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng bắt quả tang 35 đối tượng, thu giữ hơn 240 triệu đồng.
Bốn con gà và nhiều đồ vật tài liệu khác có liên quan.
Được biết tụ điểm đánh bạc được hình thành vào khoảng 2 tuần nay.
Tú cùng với Phan Văn Lựa trú tại huyện Châu Thành rủ dê lôi kéo các con bạc tham gia.
Thưa quý vị, theo nhận định của các cơ quan chức năng thì diễn biến của tội phạm mua bán người.
Ngày càng có chiều hướng phức tạp.
Đặc biệt, chúng đã có sự thay đổi về phương thức, hướng vận chuyển để có thể lừa bán được các nạn nhân.
Cũng như là qua mắt được các cơ quan chức năng.
Điều này đòi hỏi công tác điều tra của lực lượng công an cũng cần phải thay đổi.
Không ngừng nâng cao nghiệp vụ để đấu tranh hiệu quả với loại tội phạm này.
Ba đối tượng gồm Hứa Mạnh Cường, Nguyễn Xuân Đạt và Hoàng Văn Thư.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn khởi tố về hành vi mua bán người dưới 16 tuổi. Quá trình.
Điều tra đã làm rõ, qua mạng xã hội, Hứa Mạnh Cường biết quán karaoke Linh Nga ở huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương.
Có nhu cầu chuyển giao hai nữ nhân viên phục vụ tại quán hát với số tiền 9 triệu đồng trên người.
Cường đã liên hệ với Hoàng Văn Thư, quản lý tại quán karaoke tại Phú Lộc để giới thiệu nhân viên nữ.
Sau khi trao đổi, Thư đã đồng ý và bảo Cường cùng Nguyễn Xuân Đạt là lái xe taxi.
Cầm 20 triệu về Hải Dương để tiếp nhận hai nữ nhân viên.
Trên đường về đến địa phận thôn Mạn Đường, xã Mai Sao, huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn.
Thì bị phát hiện bắt giữ.
còn cường thì bị phát hiện bắt giữ

Thư Mỹ Cường về hành vi buôn bán người. Qua vụ án này, cơ quan công an nhận định tội phạm mua bán người có hoạt động gia tăng trong nội địa.
Với việc liên tuyến liên tỉnh, đặc biệt chúng hướng vào các nạn nhân là nữ giới.
Các đối tượng đã lợi dụng các trang mạng xã hội như Facebook, Zalo để tuyển nhân viên làm việc.
Về lương việc nhẹ lương cao để tuyển những số nhân viên, nhất là số nhân viên nữ.
Tuyển vào các cơ sở kinh doanh có điều kiện như karaoke, quán bar.
Và các cơ sở kinh doanh khác. Với lời quảng cáo qua Campuchia làm việc nhẹ lương cao, người phụ nữ này đã bị các đối tượng bán sang nước bạn. Muốn trở về lại Việt Nam thì gia đình phải trả 84 triệu đồng tiền chuộc. Sau khi trốn được ra ngoài, nạn nhân đã liên hệ với gia đình và được.
và các cơ sở kinh doanh có địa kiện như karaoke quán bar và các cơ sở kinh doanh có địa kiện như karaoke

đối tượng đã liên tuyến quán bar và ab exporting to myanmar
Trong số những người lao động đó có những người đã trở thành nạn nhân của mua bán người.
Chủ động trước những diễn biến của tội phạm mua bán người trong tình hình mới.
Lực lượng công an các đơn vị địa phương trên cả nước đã vào cuộc đồng bộ.
Nhiều chuyên án thành công, bắt giữ nhiều đối tượng.
Bên cạnh đó cũng đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền về phương thức, thủ đoạn của các đối tượng này.
Để người dân có thể nhận diện, góp phần vào công tác phòng ngừa đối với tội phạm mua bán người.
Hôm nay, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Kiên Giang phối hợp cùng đội quản lý thị trường số 2.
Làm việc với ông Nguyễn Văn Khải, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Chiêu Dương.
Để làm rõ nguồn gốc hợp pháp đối với hơn 43 tấn đường cát và 90 thùng hương trừ muỗi.
Vừa bị cơ quan chức năng kiểm tra bắt giữ tại một kho hàng ở phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá.
Trước đó vào tối ngày 22 tháng 7, đội quản lý thị trường số 2 Cục Quản lý thị trường tỉnh Kiên Giang.
Phối hợp cùng phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Kiên Giang tiến hành kiểm tra kho hàng.
Ở thành phố Rạch Giá của công ty trách nhiệm hữu hạn Chiêu Dương do ông Nguyễn Văn Khải làm giám đốc.
Thì phát hiện có 865 bao đường cát tinh luyện với tổng trọng lượng 43,25 tấn và 540 hộp hương trừ muỗi.
Thời điểm kiểm tra, phía công ty trách nhiệm hữu hạn Chiêu Dương không xuất trình được hóa đơn.
Chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp của số hàng hóa nói trên nên lực lượng chức năng đã tiến hành tạm giữ.
Tại buổi làm việc, ông Khải thừa nhận trong số hàng hóa bị tạm giữ có 485 bao đường cát.
Và 90 thùng hương trừ mũi không có hóa đơn chứng tử.
Đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình, Bộ đội biên phòng tỉnh An Giang cho biết đơn vị vừa mật phục.
Phát hiện vụ vận chuyển động vật hoang dã qua biên giới, thu giữ một thuyền máy cùng 94 cá thể kỳ đà và động vật họ rùa.
Khi đang tổ chức tuần tra, lực lượng chức năng phát hiện trên bờ sông Hậu tại khu vực xã Khánh An.
Huyện An Phú, tỉnh An Giang có.
Đối tượng có dấu hiệu nghi vấn.
Khi phát hiện tổ công tác, các đối tượng lợi dụng đêm tối lẩn trốn, để lại một thuyền máy cùng 52 con kỳ đà.
Hai cá thể động vật họ rùa, tổng trọng lượng gần 335 kg.
Tổ công tác đã đưa phương tiện và tăng vật về đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình để tiếp tục điều tra làm rõ.
Cũng liên quan đến hành vi tổ chức đánh bạc, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Điện Biên đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Tăng Duy Thành sinh năm 1990 về tội tổ chức đánh bạc liên quan đến hệ thống game bài đổi thưởng.
Rigvip và Tip Club bị công an tỉnh Phú Thọ triệt phá từ năm 2017 do Nguyễn Văn Dương, 46 tuổi, ở quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Và Phan Xào Nam, 42 tuổi, ở quận 1 tp hcm cầm đầu.
Quá trình điều tra xác định đối tượng Tăng Duy Thành sinh năm 1990, trú tại thành phố Điện Biên Phủ là đại lý cấp.
Hai trong hệ thống game bài đổi thưởng Rigvip và Tipclub thuộc đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc do Nguyễn Văn Dương, Phan Xảo Nam cầm đầu.
Từ tháng 12 năm 2015 cho đến tháng 8 năm 2017, qua hệ thống game bài đổi thưởng Rigvip Tip Club, đối tượng Tăng Duy Thành đã giao dịch mua bán Rick tiền ảo trong game.
Cho nhiều đối tượng trên địa bàn tỉnh Điện Biên với tổng số tiền lên đến gần 300 tỷ đồng, thu lời bất chính trên 500 triệu đồng.
Thông tin từ Bộ đội Biên phòng Long An cho biết.
Lực lượng chức năng thuộc đồn biên phòng cửa khẩu Mỹ Quý Tây đóng tại huyện Đức Huệ, tỉnh Long An đã phối hợp với các cơ quan chức năng bắt giữ được 5 đối tượng có liên quan đến vụ án giết người xảy ra vào ngày 19 tháng 7 tại huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Vào chiều ngày 26 tháng 7, lực lượng chức năng đã phát hiện bắt giữ 5 đối tượng gồm Hà Quang Tuấn, Lê Đình Kiên, Vũ Ngọc Duy Anh, Hà Xuân Tuấn Sinh và Trần Bảo Trung, cùng có hộ khẩu tại huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa, đang lẩn trốn tại Campuchia.
Lực lượng chức năng đã di lý 5 đối tượng này từ Campuchia về đồn biên phòng cửa khẩu Mỹ Quý Tây, đồng thời tiến hành các thủ tục bàn giao cho công an tỉnh Thanh Hóa theo quy định.
Thưa quý vị và các bạn, theo nhận định của các cơ quan chức năng, diễn biến tội phạm mua bán người ngày càng có chiều hướng phức tạp, đặc biệt là các đối tượng đã có sự thay đổi về phương thức hoạt động, hướng vận chuyển để có thể lừa bán được các nạn nhân cũng như qua mắt được cơ quan chức năng.
Điều này đòi hỏi công tác điều tra của lực lượng công an cũng cần phải thay đổi.
Không ngừng nâng cao nghiệp vụ để đấu tranh hiệu quả với loại tội phạm này.
Ba đối tượng gồm Hứa Mạnh Cường, Nguyễn Xuân Đạt và Hoàng Văn Thư vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn khởi tố về hành vi mua bán người dưới 16 tuổi.
Quá trình điều tra đã làm rõ, qua mạng xã hội, Hứa Mạnh Cường biết quán karaoke Linh Nga ở huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương có nhu cầu chuyển giao hai nữ nhân viên phục vụ tại quán hát với số tiền 9 triệu đồng trên người.
Cường đã liên hệ với Hoàng Văn Thư, quản lý tại quán karaoke tại Phú Lộc để giới thiệu nhân viên nữ.
Sau khi trao đổi, Thư đã đồng ý và bảo Cường cùng Nguyễn Xuân Đạt là lái xe taxi cầm 20 triệu về Hải Dương để tiếp nhận hai nữ nhân viên.
Trên đường về đến địa phận thôn Mạn Đường, xã Mai Sao, huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn thì bị phát hiện bắt giữ.
Tôi chỉ trong đầu chỉ nghĩ là đi vận chuyển hành khách, đón khách bình thường.
Nhưng mà khi mà tôi bị bắt vào thì lực lượng chức năng mới phân tích cho tôi, thì tôi mới hiểu đấy là tôi đã vô tình mà đã giúp sức cho Thư mới Cường về hành vi buôn bán người.
Qua vụ án này, cơ quan công an nhận định tội phạm mua bán người có hoạt động gia tăng trong nội địa với việc liên tuyến, liên tỉnh.
Đặc biệt chúng hướng vào các nạn nhân là nữ giới.
Các đối tượng đã lợi dụng các trang mạng xã hội như Facebook, Zalo để tuyển nhân viên làm việc về lương việc nhẹ lương cao.
Để tuyển những số nhân viên, nhất là số nhân viên nữ, để tuyển vào các cơ sở kinh doanh có điều kiện như karaoke, quán bar và các cơ sở kinh doanh khác.
Với lời quảng cáo qua Campuchia làm việc nhẹ.
Lương cao, người phụ nữ này đã bị các đối tượng bán sang nước bạn.
Muốn trở về lại Việt Nam thì gia đình phải trả 84 triệu đồng tiền chuộc.
Sau khi trốn được ra ngoài, nạn nhân đã liên hệ với gia đình và được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Khánh Hòa.
Phối hợp với Cục Nghiệp vụ Bộ Công an, các đơn vị chức năng giải cứu thành công, đưa về Việt Nam an toàn.
Thời gian gần đây thì phía Trung Quốc cũng đã thực hiện cái việc là rào chắn biên giới giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Thì chúng nó đổi hướng sang các cái nước lân cận, ví dụ như là Lào, Campuchia và Myanmar.
Nơi mà ở đấy có các tổ chức cơ sở kinh doanh dịch vụ nhạy cảm có thể là đánh bạc trực tuyến.
Có thể rằng là các hoạt động massage, thậm chí là mại dâm, rồi là các cái vui chơi giải trí.
Và sau đó thì chúng đã tuyển người Việt Nam để thậm chí là các tổ chức để lừa gạt người Việt Nam.
Mà tuyển lao động người Việt Nam sang đó một cách không chính thức.
Qua nhiều kênh khác nhau thì rất nhiều người tin theo cái lời dụ dỗ đó.
Và trong số những người lao động đó thì có những người đã trở thành nạn nhân của mua bán người.
Chủ động trước những diễn biến của tội phạm mua.
Bán người trong tình hình mới, lực lượng công an các đơn vị địa phương trên cả nước.
Đã vào cuộc đồng bộ, nhiều chuyên án thành công, bắt giữ nhiều đối tượng.
Bên cạnh đó cũng đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền về phương thức, thủ đoạn của các đối tượng này.
Để người dân có thể nhận diện, góp phần vào công tác phòng ngừa đối với tội phạm mua bán người.
Tiếp sau đây là thông tin xét xử và bắt giữ các đối tượng phạm tội hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Đây là các vụ án xảy ra tại An Giang và Đắk Lắk.
Sau khi quen bạn gái.
13 tuổi qua mạng xã hội, Nguyễn Phúc Khang, trú tại xã Châu Phong, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang.
Đưa bạn gái về nhà người thân rồi nhiều lần thực hiện hành vi giao cấu.
Sau đó bị gia đình nạn nhân phát hiện trình báo công an.
Tại phiên tòa sơ thẩm diễn ra vào chiều qua.
Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang tuyên phạt bị cáo Nguyễn Phúc Khang 9 năm tù về tội hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Buộc bị cáo có trách nhiệm bồi thường cho bị hại 50 triệu đồng.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Nguyễn Thành Tâm, 32 tuổi, trú tại phường E Tam, thành phố Buôn Ma Thuột.
Về tội giao cấu với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Nạn nhân trong vụ án này là cháu gái 15 tuổi trú tại huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam, vào Buôn Ma Thuột thuê trọ để học việc.
Hơn 20 tấn hàng hóa với hơn 76.000 sản phẩm nước hoa và mỹ phẩm nghi giả các thương hiệu nổi tiếng.
Vừa bị cơ quan chức năng tỉnh Bắc Ninh phát hiện và ngăn chặn.
Kiểm tra đột xuất kho chứa hàng tại phường Võ Cường, thành phố Bắc Ninh do ông Nguyễn Đức Phú thường trú tại tỉnh làm chủ.
Lực lượng chức năng đã phát hiện hàng trăm thùng các tông có chứa hơn 20 tấn hàng hóa với hơn 76 sản phẩm giả các nhãn hiệu nổi tiếng.
Ông Phú chưa xuất trình được các giấy tờ có liên quan chứng minh nguồn gốc hợp pháp của số hàng hóa nói trên.
Theo chủ cơ sở, kho hàng này mới được sử dụng làm nơi chứa chữ hàng hóa từ đầu năm 2022 cho đến nay.
Hiện lực lượng chức năng đã niêm phong toàn bộ số hàng hóa để tiếp tục xác minh làm rõ để xử lý theo đúng quy định.
Kể từ ngày 1 tháng 8 tới đây, ô tô không dán thẻ thu phí hoặc có dán thẻ nhưng trong tài khoản không đủ tiền thanh toán phí sẽ không được di chuyển vào các tuyến cao tốc.
Trường hợp vi phạm sẽ bị phạt từ 2 cho tới 3 triệu đồng.